Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay khi vùng áp thấp phía Tây phát triển.
Toàn bộ các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ đều xảy ra nắng nóng.
Trong đó ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao 37 ba mươi chín độ, có nơi trên 39 độ.
Còn tại Lào Cai và Yên Bái, nhiệt độ ở mức nóng 34 đến 36 độ.
Với khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội, sau 9 giờ mây giảm, sương tan và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tăng lên mức từ 30 đến 33 độ.
Trời vẫn có cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Vùng áp thấp phía Tây mở ra đưa nhiệt tới lại kết hợp thêm với hiệu ứng gió phơn.
Sẽ làm cho nền nhiệt miền Trung trong ngày hôm nay tăng cao.
Dự báo nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên.
Với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Trong đó một số nơi ở vùng núi phía Tây dọc các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Nơi chịu tác động của hiệu ứng gió phơn nên nhiệt độ cao trên mức 37 độ.
Cùng với đó là cảm giác khô nóng, độ ẩm thấp.
Còn đối với khu vực Thanh Hóa, các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Trời nắng giáo với một mức nhiệt cận nóng từ 33 đến 35 độ.
Ở phía Nam với thời tiết nắng từ sớm, nền nhiệt ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh, trời nắng nóng và ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên sẽ từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng diện rộng xuất hiện từ 11 giờ và kéo dài đến tận 17 giờ.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ, trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Trên biển, ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam ở mức cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
riêng này được xét đ diplomatic grade

nếu không tác dụng được